Các vụ án này thực sự là lời cảnh tỉnh về hành vi bạo lực gia đình, đòi hỏi phải có các giải pháp giáo dục và ngăn ngừa để những vụ án đau lòng không còn là nỗi ám ảnh đối với những người ở lại.